Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức Đại hội Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 5.
Nhiệm kỳ 2019-2024 với chủ đề Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, tăng cường đoàn kết, tập hợp thanh niên.
Xây dựng hội vững mạnh, góp phần xây dựng quê hương ngày càng phát triển.
Nhiệm kỳ 2019-2024 với khẩu hiệu hành động Thanh niên Tuyên Quang đoàn kết bản lĩnh sáng tạo hội nhập phát triển.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh đề ra 10 chỉ tiêu, các giải pháp nhiệm vụ thực hiện phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Chương trình đồng hành với thanh niên và xây dựng Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam vững mạnh.
Tại đại hội, chị Dương Minh Nguyệt, Phó Bí thư Tỉnh đoàn được hiệp thương chọn giữ chức Chủ tịch hội.
Dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang tặng bằng khen cho 20 tập thể, 17 cá nhân.
Ủy ban Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tặng bằng khen cho 5 tập thể, 4 cá nhân.
vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác hội và phong trào thanh niên nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín